So với cùng kỳ năm 2022, năm nay số lượng nhân viên y tế nghỉ việc tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm hơn 1.500 người.
Đây là tín hiệu tích cực vừa được Sở Y tế công bố.
Theo thống kê của Sở Y tế tp hcm, sau thời gian chống dịch Covid-19.
Các cơ sở y tế công lập phải đối mặt với tình trạng nhân viên y tế nghỉ việc.
Năm 2022 tăng 177% so với năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2023 đến ngày 10 tháng 8, số lượng viên chức nghỉ việc là 547 người.
Trong đó có 202 bác sĩ, 239 điều dưỡng, hộ sinh, kỹ thuật y, giảm hơn 1.500 người so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện tại thống kê số nhân viên y tế làm việc tại các đơn vị y tế công lập tính đến ngày 10 tháng 8 là hơn 43.000 người.
Tăng hơn 2.000 người so với thời điểm tháng 12 năm 2022.
Sau làn sóng nghỉ việc của nhân viên y tế, thành phố đã thực hiện đồng bộ các giải pháp để từng bước khắc phục tình trạng trên.